Thưa quý vị, sáng mai 26 tháng 9 sẽ diễn ra tang lễ Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Cho đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cuối cùng đã được hoàn thiện để kịp tiến độ và đảm bảo đúng nghi thức quốc tang.
Trong đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông đã được các lực lượng chức năng hoàn tất, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn khách quốc tế đến thăm viếng.
Ngay từ rất sớm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tiến hành rà soát, kiểm tra an ninh tại tất cả các điểm diễn ra tang lễ, gồm khu vực nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Khu vực an táng tại quê nhà Chủ tịch nước và khu vực Dinh Thống nhất tại Thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời phối hợp với các lực lượng khác thiết lập vành đai an ninh nhiều lớp, bố trí lực lượng túc trực liên tục 24 trên 24 giờ. Khi mà bắt đầu của đám.
Thì chúng tôi triển khai lực lượng phối hợp cùng với lực lượng khác để kiểm soát toàn bộ người ra vào và phối hợp với các đơn vị khác đảm bảo trật tự tại trong phòng nơi diễn ra các cái hoạt động viếng của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như là quần chúng nhân dân.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự thì công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai từ rất sớm.
Một số tuyến đường tại thủ đô Hà Nội xung quanh lộ trình di quan đều được bố trí lực lượng cảnh sát giao thông túc trực, tổ chức phân làn phân luồng, đảm bảo lộ trình tang lễ được xuyên suốt.

Một số tuyến đường tại thành phố Hà Nội sẽ bị cấm trong thời gian diễn ra tang lễ. Người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin này để lựa chọn lộ trình phù hợp, tự giác chấp hành và tuân thủ tuyệt đối hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, không gây ảnh hưởng đến lộ trình di chuyển của đoàn tang lễ trong những ngày này.